Trước tình trạng rất nhiều rác thải từ cửa biển, cửa sông trôi giạt và mắc kẹt ở khu vực rừng phòng hộ thuộc xã Tiên Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Mới đây, thành phố Hải Phòng đã huy động lực lượng thu gom rác thải về khu bãi rác tập trung để xử lý nhằm bảo vệ môi trường.
Theo chính quyền địa phương, tình trạng rác thải tràn về khu vực nhiều như hiện nay là do địa bàn nằm trên hai cửa sông Văn Úc và sông Thái Bình.
Do đó khi nước từ các cửa sông về thường đưa rác thải theo chiều cường giạt vào địa phương.
Trước đây do các loại cây trồng trong khu vực rừng phòng hộ còn nhỏ, rác cũng lưu chuyển theo con nước ra vào.
Hiện nay các loại cây trong rừng đã lớn, đan xen nhau nên khi thủy triều rút, rác mắc kẹt luôn trong rừng phòng hộ.
Trước tình trạng trên, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Lãng cùng Chi cục Kiểm lâm Hải Phòng chỉ đạo địa phương huy động hàng trăm đoàn thanh niên.
Môi trường, hội phụ nữ, biên phòng thu gom tiến hành xử lý đốt số lượng rác thải này nhằm tránh ảnh hưởng đến sự phát triển của các cây non trong rừng.